Trong 329 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 6 tháng 6, có số ca điều trị khỏi là 307 ca, chiếm 93,3%. Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 9 ca, chiếm 2,7%. Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 10 ca, chiếm 3%. Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca, chiếm 0,9%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.088 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 72 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.150 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.866 người.